Tại ấp Rồng Ổi, xã Long Toàn, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Trà Vinh tổ chức lễ khởi công xây cầu C16.
Cầu C16 thuộc dự án tuyến đường số 2 trong khu kinh tế Định An.
Là tuyến đường huyết mạch của khu ra quốc lộ 53 và tỉnh lộ.
Khu kinh tế Định An được chính phủ phê duyệt với diện tích hơn 39.000 hecta.
Cầu C16 hoàn thành sẽ thuận lợi để thu hút nhà đầu tư.
Đầu tư vào khu thuế quan, khu thương mại và khu dịch vụ công nghiệp trong khu kinh tế.
Cầu C16 có tổng mức đầu tư 331 tỷ đồng, chiều dài công trình cầu C16 dài 1.027 m.
Trong đó chiều dài cầu 538,2 m là loại cầu vĩnh cửu, chịu được tải trọng hơn 30 tấn.
Bề rộng cầu 13 m, tỉnh không thông thuyền 5,54 m.
Nhà thầu trúng thầu thi công là công ty cổ phần Đạt Phương với thời gian thi công 18 tháng.